Thưa quý vị và các bạn, mới đây, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đã giao Bộ Công an, Bộ Tài chính.
Phối hợp với các cơ quan liên quan khẩn trương kiểm tra xác minh thông tin báo chí đã nêu.
Về những bất thường trong đường dây nhập siêu xe biếu tặng.
Theo phản ánh của báo chí thì có tình trạng hàng loạt doanh nghiệp nhập khẩu xe theo diện.
Quà biếu tặng đều biến mất ngay sau khi nhập khẩu xe về.
Không những thế còn có điểm bất thường khi có những cụ già từ 6 đến 70 tuổi.
Hay thanh niên hộ nghèo cũng được biếu tặng siêu xe.
Đây sẽ là những vấn đề được cập nhật trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Xe nhập khẩu diện quà biếu tặng phải chịu các loại thuế nhập khẩu, thuế tiêu thụ đặc biệt.
Thuế giá trị gia tăng như các xe nhập khẩu kinh doanh thương mại.
Ngoài ra, cá nhân nhận quà biếu tặng cũng phải chịu trách nhiệm nộp thuế thu nhập bất thường.
Tổng cục Hải quan khẳng định đã thực hiện thủ tục theo đúng quy định hiện hành.
Thu đủ các loại thuế theo quy định, ngân sách nhà nước không bị thất thu hay hụt thu đối với loại hình này.
Chính sách thuế nhập khẩu, rồi thuế giá trị gia tăng, thuế tiêu thụ đặc biệt đối với xe nhập khẩu phi mậu dịch.
Thì nó cũng không có ưu đãi gì so với xe nhập kinh doanh.
Cái thứ hai nữa là về quản lý về mặt trị giá thì như tôi cũng đã nói là được điều chỉnh bởi khoản 5 điều 17.
Tại thông tư 39 được sửa đổi thông tư 60.
Theo thống kê, số lượng nhập khẩu ô tô 9 chỗ ngồi trở xuống theo hình thức quà biếu tặng.
Trong 6 năm, từ năm 2016 đến ngày 22 tháng 5 năm 2022 là 3.979 xe, chiếm.
Tỷ lệ 0,85% xe nhập khẩu. Theo đó, số thu thuế là 12.644 tỷ đồng. Hiện Tổng cục Hải quan đã tổ chức thành lập các đoàn thanh tra, kiểm tra tại 4 cục hải quan các tỉnh, thành phố.
Có số lượng xe nhập khẩu dưới dạng quà biếu tặng lớn và khẳng định sẽ xử lý nghiêm, không bao che nếu có sai phạm.
Nếu mà có dấu hiệu là mượn tên chứng minh thư hoặc là liên quan đến doanh nghiệp không hoạt động.
Tại địa chỉ kinh doanh, bỏ trốn hoặc địa chỉ kinh doanh thì lúc đấy cơ quan hải quan sẽ phối hợp cùng các cơ quan liên quan để điều tra xác minh.

Theo thông tư số 143, việc quản lý cấp phép sẽ trả về cho Bộ Công Thương, Bộ Giao thông.
nếu có dấu hiệu là mượn tên chứng minh thư hoặc là liên quan đến doanh nghiệp không hoạt động tại địa chỉ kinh doanh
Thì nay đều trống không hoặc đóng cửa.
Xe nhập khẩu dưới dạng quà biếu tặng nhưng sau khi thông quan lại được sử dụng không đúng mục đích.
Hay kê khai gian dối để xin cấp phép nhập khẩu.
Như vậy có hay không các sai phạm, thời gian tới các cơ quan chức năng sẽ điều tra làm rõ.
Tuy nhiên, việc rà soát, điều chỉnh chính sách để quản lý chặt chẽ với hình thức này cũng là vấn đề cần phải bàn tới.
Và tiếp theo xin mời quý vị khán giả cùng theo dõi cuộc trao đổi ngắn của chúng tôi.
Với Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, chuyên gia tài chính, Học viện Tài chính. Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của Truyền hình Công an Nhân dân. Nhằm kịp thời phát hiện hành vi trốn thuế, gian lận thuế đối với các hình thức xe nhập khẩu dạng này thì các cơ quan.
Cần phải tăng cường công tác kiểm tra, rà soát, đặc biệt là với khâu đầu tiên khi mà rà soát hồ sơ để nhập khẩu như thế nào, thưa Phó giáo sư?
Thực ra thì chúng ta biết rằng là cái lượng xe nhập khẩu một năm dưới cái hình thức quà biếu tặng nó không quá lớn.
Và vì thế cho nên cái việc kiểm tra xác minh nó cần phải được thực hiện một cách cụ thể đối với từng cái hóa đơn.
Và trên cái cơ sở đó, cái việc mà xem xét cái giá trị định giá của cái xe đó cũng cần được thực hiện.
Cái điều thứ hai là phải rà soát hồ sơ ngay từ cái khâu.
Cấp phép để đảm bảo rằng cái doanh nghiệp được nhận cái xe đó là phù hợp.
Thực tế chúng ta quy định rằng một năm một cái doanh nghiệp hoặc một cá nhân chỉ được nhận một cái ô tô và một cái xe máy thôi.
Thì cái này cần cái sự kiểm tra giám sát một cách tương đối chặt chẽ.
Cái điều nữa là cái việc mà thanh lý các cái xe mà qua biếu tặng này cũng cần phải được đảm bảo rằng các xe đó được đưa vào Việt Nam sử dụng đúng cái mục đích.
Có nhiều ý kiến cho rằng hiện nay thì nhiều cá nhân tổ chức.
Đang lợi dụng các cái kẽ hở của pháp luật liên quan đến các cái ô tô nhập khẩu không vì mục đích thương mại để thu lợi.
Vậy thì theo Phó Giáo sư, thời gian tới chúng ta cần phải tiếp tục hoàn thiện khung khổ pháp lý như thế nào để ngăn chặn tình trạng này ạ?
Quản lý cái xe nhập khẩu dưới cái hình thức quà biếu tặng này cần phải được chấn chỉnh và siết chặt lại.
Thông thường ở các quốc gia thì chỉ có những cái doanh nghiệp xã hội thôi thực thi những cái trách nhiệm nhân đạo.
Hoặc các cái trách nhiệm xã hội.
Thì lúc đó mới có cái sự hỗ trợ.
Thế còn rõ ràng là chúng ta mà không quản lý, không siết chặt những cái doanh nghiệp được phép nhận cái quà biếu tặng này.
Là tạo ra một cái kẽ hở trong cái hoạt động quản lý cái quà biếu tặng này.
Cái điều thứ hai là cái việc mà phân cấp phân quyền trong cái việc xác định là cho phép nhập khẩu các cái xe là quà biếu tặng.
Cũng cần phải được siết chặt.
Và thay đổi.
Từ đó đảm bảo cái tính công khai, minh bạch, đảm bảo cái khả năng có thể kiểm tra giám sát được một cách rõ ràng và đầy đủ theo từng tháng, từng quý.
Và đảm bảo cái việc đóng thuế cũng như các cái nghĩa vụ khác đối với xe biếu tặng này nó được thực hiện một cách chuẩn xác.
Cơ quan chức năng thì đã khẳng định là nếu phát hiện vi phạm thì sẽ xử lý nghiêm và không bao che.
Phó giáo sư có ý kiến thêm gì về vấn đề này?
Cần có những cái chế tài.
Xử phạt một cách nghiêm minh đối với các cái hành vi gian lận và trốn thuế ngoài những cái quy định của luật pháp như là ở trong cái luật quản lý thuế ra.
Thì chúng tôi cho rằng đối với cái hình thức quà biếu tặng này, nếu có các cái gian lận cần phải có các cái xử lý nó cụ thể hơn để đảm bảo tránh cái việc lợi dụng cái quà biếu tặng.
Quản lý nhà nước cũng cần có các biện pháp xử lý một cách nghiêm minh.